Sau hơn 25 năm hình thành và phát triển, mạng lưới cô đỡ thôn bản người dân tộc thiểu số ở Việt Nam.
Đã tạo được bước ngoặt lớn trong giảm tỷ lệ tử vong mẹ tại vùng núi đồng bào khó khăn.
Tuy nhiên trong những năm gần đây, do không còn phụ cấp nên nhiều cô đỡ đã không thể tiếp tục công việc này.
Khiến cho việc duy trì và phát triển mạng lưới cô đỡ thôn bản đã gặp nhiều thách thức.
Do có cùng văn hóa, phong tục tập quán nên các cô đỡ thôn bản có thể dễ dàng tiếp cận.
Và sử dụng ngôn ngữ của dân tộc mình để tuyên truyền, vận động, cung cấp dịch vụ làm mẹ an toàn ngay tại thôn bản.
Được xem là cánh tay nối dài của ngành y tế ở vùng sâu vùng xa nhưng phụ cấp không có.
Công việc thì vất vả, đi lại khó khăn khiến nhiều cô đỡ thôn bản nản lòng không muốn gắn bó với công việc.
Trong khi đó, việc tiếp tục duy trì và phát triển mạng lưới cô.
đã đạt được nhiều thách thức
Sẽ góp phần không nhỏ hướng tới thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững về sức khỏe bà mẹ trẻ em vào năm 2030 của Việt Nam.
Chính vì vậy, việc tháo gỡ khó khăn cho các cô đỡ thôn bản hiện nay cần được xem xét.
Để không lãng phí một nguồn lực hiệu quả trong công tác quan trọng này.

trong khi đó việc tiếp tục duy trì và phát triển mạng lưới cô đỡ thôn bản hiện nay cần được xem xét để không lãng phí một nguồn lực hiệu quả trong công tác quan trọng này